Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 khác với không khí mua bán sôi động của những năm trước.
Thị trường bánh trung thu năm nay tại Đà Nẵng khá trầm lắng, sức mua chậm.
Khiến lượng cửa hàng bán bánh trung thu cũng giảm.
Tại nhiều cửa hàng, lượng sản xuất chế biến hoặc kinh doanh giảm từ 40 đến 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các đơn vị sản xuất kinh doanh tập trung chủ yếu vào dòng bánh trung thu bình dân.
Có mức giá từ 50 đến 120 đồng một bánh.
Cùng với đó, kiểu dáng, mẫu mã cũng có nhiều sáng tạo để thu hút người tiêu dùng. Với dịch Covid như thế này thì những cái sản phẩm mà mình dành cho cái khối doanh nghiệp, những cái sản phẩm cho quà tặng thì nó bị giảm rất là nhiều. Thì cơ bản là khách sẽ mua về để mà thờ gia tiên, hoặc là mua về để ăn trong gia đình, hoặc quà tặng cho người thân thôi.
Để đảm bảo vấn đề về an toàn thực phẩm bánh trung thu.
Ban an toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng.
Đã thành lập 3 tổ kiểm tra liên ngành.
Tiến hành kiểm tra trước, trong và sau dịp Trung thu đối với các đơn vị sản xuất và kinh doanh. Thì cái sự mà chuẩn bị Trung thu năm nay nó cũng không bằng mấy năm. Thì ở chỗ các số.
Bánh Trung thu nó cũng ít hơn hẳn. Rồi là khi mà đi thanh kiểm tra thì mình cũng có cảm nhận là cái bà con mình vô nó cũng không bằng mấy năm nữa. Thành ra là đó là cũng là một cái là năm nay nó cũng khác năm trước. Ban an toàn thực phẩm cũng khuyến cáo người tiêu dùng.
Nên lựa chọn sản phẩm bánh trung thu của các đơn vị sản xuất uy tín, có thương hiệu.
Tránh sử dụng những sản phẩm làm thủ công, sản phẩm nhập khẩu không rõ nguồn gốc xuất xứ.